Từ năm 2017 đến nay đã có hàng chục vụ cướp ngân hàng xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Có những vụ cướp rất nghiêm trọng, bọn cướp đã nổ súng hoặc đặt mìn đe dọa kích nổ để dễ dàng lấy đi nhiều tỷ đồng.
Nhìn lại các vụ cướp ngân hàng, có thể thấy những điểm chung như sau.
Bọn cướp đều táo tợn, hầu hết có hung khí, súng đạn thật, tự chế hoặc mua để uy hiếp tính mạng nhân viên ngân hàng và khách hàng.
Công tác bảo vệ ở các ngân hàng bị cướp đều bất cập, nhân viên bảo vệ yếu về năng lực và bản lĩnh.
Mặc dù các ngân hàng đều mua bảo hiểm rủi ro, nếu xảy ra sự cố, công ty bảo hiểm sẽ bồi thường toàn bộ.
Song đánh giá một cách khách quan, toàn diện, điều này chưa thể làm mọi người yên tâm.
Thưa quý vị, liên quan đến việc thử nghiệm sách giáo khoa công nghệ giáo dục đang được dư luận hết sức quan tâm trong thời gian gần đây.
Mục Thời đàm báo Thời nay có bài viết "Để không sợ thực nghiệm".
Dư luận đang sôi nổi quanh việc thử nghiệm sách giáo khoa công nghệ giáo dục.
Nhiều ý kiến trái chiều, những thái độ cả ở mức quá khích, cực đoan được hiển thị.
Ngay chính thái độ khá cứng của tác giả sách được phản ánh qua báo chí cũng ít nhiều gây bất bình.
Trong khi những việc cần làm ngay, làm sớm thì lại chậm nhịp so nhu cầu tìm hiểu, nắm bắt cũng như là đà bùng nổ của dư luận.
Đó là việc cần giới thiệu, giải thích rõ về sách giáo khoa công nghệ giáo dục, về chương trình thực nghiệm.
Đây là trách nhiệm của ngành giáo dục, cần đưa ra những câu trả lời cặn kẽ, thấu đáo cho dư luận.
Không nên để đến khi nhiều thứ đã trở nên lung lay, trong đó có cả niềm tin của một số bộ phận người dân.
Đối với công tác giáo dục thì mới lên tiếng để trấn an.
Thành con nợ vì học làm giàu là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay.
Thời gian qua, các khóa học làm giàu nở rộ khắp nơi và được quảng bá với những hứa hẹn hết sức hấp dẫn.
Nhưng không ít người tham gia các khóa học này thì rơi vào tình trạng tiền mất tật mang.
Thực chất các chuyên gia dạy làm giàu chỉ là.
Những người có khả năng ăn nói, có một chút kiến thức về kinh tế, biết cách thu hút sự chú ý.
Để lừa được vô số những người nhẹ dạ cả tin vào các lò luyện của họ.
Những khóa học này đúng là dạy làm cách làm giàu nhanh chóng.
Nhưng không phải học viên giàu lên mà là giảng viên.
Họ giàu nhanh chóng bằng cách lấy tiền học phí mà mọi người đóng khi tham gia khóa học.
Thưa quý vị, năm 2018 là năm đầu tiên trường Đại học Quốc tế Hồng Bàng.
Và trường Đại học Đông Á được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho.
Phép tuyển sinh hai ngành giáo dục mầm non và giáo dục tiểu học.
Việc trường đại học tư thục được đào tạo giáo viên là chưa hề có tiền lệ đối với ngành sư phạm.
Có nên xã hội hóa ngành sư phạm là bài viết được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Tiếp đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo lại công bố dự thảo điều lệ trường cao đẳng và trung cấp sư phạm.
Với điểm mới là phân thành hai loại trường công lập và tư thục.
Như vậy, ngành sư phạm sẽ được xã hội hóa mạnh mẽ.
Trong khi thực tế đang thừa hàng nghìn giáo viên bị cho thôi việc.
Liệu điều đó có hợp lý?
Thời gian góp ý được Bộ Giáo dục và Đào tạo kéo dài đến ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Nhưng đến nay đã có rất nhiều quan điểm băn khoăn về chủ trương xã hội hóa ngành sư phạm của bộ này.
Rác thế giới đổ về Việt Nam lần theo đường dây nhập khẩu rác là bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Có một thực tế là hiện nay nhiều doanh nghiệp chủ yếu nhập khẩu rác thay vì phế liệu nhựa để tái chế.
Container phế liệu rác đang ngập ngụa ở Việt Nam.
Rác từ khắp nơi trên thế giới được nhập khẩu công khai về Việt Nam trong những năm qua.
Còn trên trang nhất, trang 7 báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết sự thật về thần dược nano vàng.
Chữa được ung thư.
Mặc dù vào tháng 7 năm 2018, Bộ Y tế và Bệnh viện K Trung ương đã tổ chức cuộc họp báo tại Hà Nội và kết luận.
Tại Việt Nam, nano vàng hoàn toàn không được cấp phép hay công nhận trong quá trình điều.

Nhưng với tâm lý níu kéo hy vọng về sự sống và tin vào những lời quảng cáo có cánh.
Ở một số group trên mạng xã hội.
Rất nhiều bệnh nhân ung thư đã tìm đến thần dược nano vàng với giá rất cao.
Nhưng cuối cùng tiền mất mà bệnh không thuyên giảm.
Vấn đề là ai đã tiếp tay cho loại thần dược này và cơ quan chức năng ở đâu?
Khi có một bộ phận, trong đó có lực lượng một số nhà khoa học đang kinh doanh trên nỗi đau bệnh nhân ung thư.
Quý vị thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của ngày hôm nay.